Kính chào quý vị, mời quý vị theo dõi chương trình Nhịp sống miền Đông được phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, Nghị quyết 31 của Bộ Chính trị về chiến lược phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đến năm 2030, tầm nhìn 2045 có đặt ra nhiệm vụ trọng tâm về phát triển hạ tầng giao thông.
Trong đó chú trọng vào đầu tư các dự án trọng điểm quốc gia để tạo động lực cho thành phố phát triển mạnh hơn trong giai đoạn mới.
Cụ thể hóa nội dung này, hiện nay thành phố Hồ Chí Minh tập trung triển khai quyết liệt các giải pháp đồng bộ.
Với mục tiêu bảo đảm đưa những dự án trọng điểm về hạ tầng giao thông trên địa bàn đi đúng tiến độ đề ra.
Ưu tiên đầu tư phát triển hệ thống hạ tầng giao thông vận tải, hoàn thành xây dựng các tuyến đường quốc lộ.
và hệ thống đường kết nối nội vùng liên vùng theo quy hoạch, đẩy nhanh tiến độ đầu tư xây dựng các dự án trọng điểm quốc gia.
Nhất là tuyến vành đai 3, 4, các tuyến đường cao tốc huyết mạch.
Đây là những mục tiêu trọng tâm mà chính quyền thành phố Hồ Chí Minh đang tập trung triển khai quyết liệt.
Để đảm bảo từng dự án công trình đi đúng tiến độ và kỳ vọng mà lãnh đạo chính phủ, các bộ ngành trung ương đề ra.
Từ đây mở ra cơ hội lớn để thành phố phát triển nhanh hơn, xứng đáng là đầu tàu của khu vực miền Đông Nam Bộ.

Dự án đường cao tốc Bến Lức Long Thành sau gần 4 năm tạm ngừng thi công do gặp vướng mắc.
Ngay khi được chính phủ tháo gỡ khó khăn, chủ đầu tư cùng các nhà thầu khẩn trương tăng tốc trở lại.
Từ tháng 8 năm 2023 đến nay với mục tiêu hoàn thành nhiều hạng mục vào cuối năm 2024.
Phấn đấu thông xe tuyến đường vào tháng 9 năm 2025 như chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Những ngày tháng 4, với khí hậu oi bức, các công nhân kỹ sư thuộc gói thầu G1 cầu Bình Khánh.
Qua huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh.
Miệt mài bám công trường đẩy nhanh tiến độ thi công liên quan đến cốt thép.
Di chuyển ván khuôn, căng cáp, nỗ lực cả ngày lẫn đêm để bảo đảm tiến độ.
Đây là cầu rất phức tạp và khó khăn về mặt hình học.
Nhà thầu đã lắp xe đúc tại hai trụ chính P19 và P20.
Thời gian mỗi đốt thi công là 18 ngày.
Với thời gian ngắn như vậy nên công tác điều phối nguồn lực vật tư, máy móc là thách thức với nhà thầu.
Song nhà thầu đang nỗ lực triển khai nhằm đạt được mục tiêu sớm nhất.
Cầu Bình Khánh vượt sông Soài Rạp là cầu dây văng.
Phần cầu chính dài gần 800 m, có độ tĩnh không 55 m.
Tiến độ đã đạt 70%, còn lại 30% khối lượng là thi công cầu chính.
Thời gian hoàn thành dự kiến giữa năm 2025.
Cùng với gói thầu G1 ở hướng đông, 5 gói thầu làm cầu.
Và đường trên địa bàn huyện Nhơn Trạch và Long Thành, tỉnh Đồng Nai cũng được thi công nước rút ngày đêm. Giữa cao điểm.
Nắng nóng, tại khu vực thi công cầu Thị Vải, nhà thầu huy động gần 300 công nhân.
Và phương tiện máy móc làm việc 3K 4 kíp.
Theo các nhà thầu, hiện 1/3 nền hạ của các gói thầu từ A1 đến A6.
Với 5 km trên 16,5 km phía đông đã hoàn tất phần đường, đổ nhựa, thảm đường.
Nhà thầu phấn đấu hoàn thành cơ bản một số hạng mục của gói thầu trong tháng 4.
Phần còn lại hoàn thành trong năm 2025.
Mới đầu thì máy móc chưa đầy đủ.
Giờ qua năm.
Công việc nó thuận lợi, chung thời tiết cũng hơi nắng.
Nhưng mà làm cũng hơi khó khăn nhưng mà vẫn đảm bảo tiến độ thi công.
Toàn dự án cao tốc Bến Lức Long Thành đã đạt khối lượng hơn 80%.
Các gói thầu thi công cơ bản đúng tiến độ.
Riêng gói thầu A2, 24 qua địa bàn tỉnh Long An và thành phố Hồ Chí Minh.
Và gói thầu G3 đang tìm kiếm nhà thầu mới sau khi dự án ngừng do vướng mắc pháp lý.
Về gói thầu G3 thì hiện nay là gói thầu này là cái đường găng của dự án.
Đến nay thì chủ đầu tư.
Thì cũng đã có tiến hành mời thầu trở lại sau khi nhà thầu cũ chấm dứt hợp đồng.
Tuy nhiên thì qua cái đợt mời thầu vừa rồi.
Thì mở thầu vào ngày 20 tháng 3 đấy thì không có nhà thầu Nhật Bản nào tham gia.
Vì vậy là việc thực hiện không có đấu thầu như vậy là không huy động được nhà thầu.
Và đến nay thì chủ đầu tư là VEC cũng đang báo cáo các bộ ngành và chính phủ.
Cũng như là JICA.
Điều chỉnh cái hiệp định vay vốn cho phép các nhà thầu Việt Nam và Nhật Bản tham gia.
Để thi công cái phần còn lại của gói thầu C3.
Gói thầu G3 trước khi tạm ngừng đã hoàn thành 80% khối lượng.
Chủ đầu tư cho biết nếu cơ chế mới đề xuất sớm được thông qua.
Đơn vị sẽ đưa dự án về đích đúng hẹn theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ là tháng 9 năm 2025.
Dự án cao tốc Bến Lức Long Thành có chiều dài 57,8 km qua các tỉnh Long An, Thành phố Hồ Chí Minh và Đồng Nai. Dự án có tổng mức đầu tư.
Khi hoàn thành sẽ là tuyến giao thông huyết mạch quan trọng bậc nhất phía Nam.
Kết nối Đông Nam Bộ, Tây Nam Bộ cũng như kết nối liên hoàn các tuyến cao tốc chính.
Như thành phố Hồ Chí Minh và Trung Lương, thành phố Hồ Chí Minh và Long Thành.
Dầu Giây và Biên Hòa, Vũng Tàu, góp phần phát triển kinh tế cho cả vùng.
Khác với trở ngại về cơ chế liên quan đến hiệp định vay của JICA.
Mà dự án cao tốc Bến Lức Long Thành đang gặp phải.
Tại dự án trọng điểm khác là dự án mở rộng nút giao An Phú, ngay khu vực cửa ngõ thành phố Hồ Chí Minh.
Chính quyền thành phố đang nỗ lực gỡ vướng về khâu giải phóng mặt bằng.
Và tìm giải pháp bảo đảm điều tiết giao thông thuận lợi.
Ở cái hầm H1 này chúng ta có 19 đốt, trong đó có 6 cái đốt hầm chìm.
Thì chúng ta đang thi công hai phía và sẽ lấn dần ra ngã tư.
Và cái phương pháp thi công là chúng ta thi công 2 đốt 1, 2 đốt 1 và thi công xong trả mặt bằng để đủ mặt cắt.
Và chúng ta mới thi công tiếp cái phần còn lại.
Thành ra cái việc mà điều động giao thông, tổ chức giao thông nó rất là quan trọng, nếu không là nó sẽ ra ùn tắc.
Vấn đề nổi lên bây giờ đó là tổ chức điều tiết giao thông và tổ chức thi công.
Chỗ này thì chúng ta nghiên cứu theo phương án là đóng giao thông cục bộ.
Để di chuyển container xuống đây, kết hợp với là điều tiết cái phần xe hai bánh, đúng không? Phân luồng. Điều tiết từ xa.
Thì giờ nghiên cứu cái này cho nó kỹ và sớm bàn thống nhất phương án này.
Đánh giá tác động, rồi lấy ý kiến các cơ quan sau khi có kết quả nghiên cứu mô phỏng gì đó.
Rồi thậm chí là mình phải thông báo cho các cái hiệp hội, các cái phương tiện người ta tham gia.
Qua kiểm tra thực địa, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cũng giao nhiệm vụ cho Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Đức.
Sớm giải quyết kiến nghị về giải phóng mặt bằng đối với quỹ đất thuộc địa bàn quản lý khoảng 2.229 m2.
Ban Giao thông kiến nghị thành phố Thủ Đức hỗ trợ đôn đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Thủ Thiêm.
Chủ đầu tư dự án đô thị phát triển An Phú sớm hoàn thành công tác bồi thường, giải phóng mặt bằng đối với quỹ đất 22.000 m2.
Và bàn giao toàn bộ mặt bằng thuộc phạm vi dự án trong quý 2 năm nay.
Từ đó chủ đầu tư có thể xây dựng hoàn thành công trình dịp 30 tháng 4 năm 2025.
Những gói thầu còn lại tại nút giao phức tạp hơn, kết nối giao thông sẽ hoàn thành lần lượt trong năm 2025.
Dự án xây dựng nút giao An Phú có tổng mức đầu tư hơn 3.400 tỷ đồng.
Tại đây có tuyến đường sắt tốc độ cao.
Công tác giải phóng mặt bằng hiện được xem là điểm mấu chốt quyết định tiến độ của hầu hết các dự án ở thành phố Hồ Chí Minh.
Do đó, lãnh đạo thành phố liên tục đốc thúc các địa phương chủ động tháo gỡ, tránh tình trạng vướng mắc về mặt mặt bằng.
Làm chậm tiến độ thi công dẫn đến nguy cơ làm tăng vốn đầu tư.
Và hẹn gặp lại trong các lần phát sóng tiếp theo.